Sáng nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức lễ ra quân thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Kế hoạch ra quân bắt đầu từ ngày 18 tháng 12 năm 2023 đến hết tháng 2 năm 2024.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Yêu cầu công an các quận, huyện, thị xã triển khai tổng thể đồng bộ các biện pháp.
Nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, từ cơ sở và chủ động nhận diện, dự báo chính xác tình hình.
Đối tượng và những vấn đề liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn toàn thành phố.
Trên từng lĩnh vực chuyên đề, đồng thời yêu cầu các đơn vị tăng cường tuyên truyền vận động người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, nâng cao cảnh giác, phòng ngừa tội phạm.
Phòng ngừa, phát hiện, giải quyết kịp thời các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân ngay từ khi mới hình thành.
Không để phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật, các điểm nóng về an ninh trật tự.
Sau lễ ra quân, Công an tp Hà Nội đã triển khai thực hiện ngay các chuyên đề chống ủn tắc giao thông.
Như xử lý xe công cành, xe dừng đỗ, các vi phạm trực tiếp liên quan đến an toàn giao thông.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa ban hành công điện số 19 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tỉnh thành phố ven biển.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão, áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố, các bộ ngành nêu trên theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Áp thấp nhiệt đới, tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão, áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Vùng nguy hiểm trong 24 đến 48 giờ tới là từ vĩ tuyến 7,5 đến 11 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 115,5, vùng nguy hiểm được điều chỉnh trong các bản tin dự báo.
Các bộ ngành địa phương sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Thực hiện kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh về cao điểm 30 ngày đêm.
Tấn công, truy quét tội phạm và tệ nạn xã hội, bảo vệ lễ hội Óc Âm Bóc.
Đua ghe ngò Sóc Trăng năm 2000.
Cùng với công an các đơn vị địa phương qua 30 ngày đêm thực hiện cao điểm.
Công an huyện Trần Đề đã tập trung đấu tranh, triệt xóa nhiều điểm về tệ nạn xã hội.
Đấu tranh điều tra làm rõ các hành vi vi phạm pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là đối tượng Liêu Ngọc Đạt, sinh năm 1997, trú tại phường 1, thị xã Vĩnh Châu.
Lý Văn Hậu, sinh năm 2001, trú tại thị trấn Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề và Bùi Hữu Tài.
Tên thường gọi là Nhí, sinh năm 1992, trú tại xã Liêu Tú, huyện Trần Đề.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Đề khởi tố, bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ hành vi tàn trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể, qua công tác nắm tình hình và tình báo của quần chúng nhân dân.
Vào trưa ngày 8 tháng 12 năm 2023, trên tuyến lộ đai nông thôn thuộc ấp Nam Chánh.
Xã Lịch Hội Thượng, Công an huyện Trần Đề liên tiếp bắt quả tang đối tượng.
Lý Văn Hậu có hành vi tàng trữ trên 0,3 gam ma túy đá và Liêu Ngọc Đạt tàng trữ.
Trên 2,4 gam ma túy đá.
Qua điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ đối tượng Bùi Hữu Tài.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Tài, lực lượng công an phát hiện Tài đang tàn trữ.
Trên 36,3 gam ma túy, 4 vật hình súng, 34 vật hình đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.

Các phòng nghiệp vụ công an cấp tỉnh, đồn biên phòng đã bắt xử lý được nhiều điểm tệ nạn xã hội và nhiều điểm ma túy.
Qua 30 ngày đêm thực hiện cao điểm, Công an huyện Trần Đề đã tập trung lực lượng, phương tiện.
Điều tra khám phá 7 vụ phạm tội về trật tự xã hội, xử lý 10 đối tượng, bắt 5 vụ.
Bảy đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Triệt xóa một vụ, 16 đối tượng đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Phối hợp giáo dục, cảm hóa 36 đối tượng về các hành vi gây rối trật tự công cộng.
Chạy xe lạng lách, đánh bạc, hủy hoại tài sản.
Lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần kiềm chế tai nạn giao thông xảy ra.
Bên cạnh đó, công tác phòng chống cháy nổ cũng được tăng cường.
Trong thời gian tới thì ban lãnh đạo công an huyện cũng đề ra phương hướng nhiệm vụ tới.
Nhất là trong cái đợt cao điểm tấn công tới của bộ.
Là trong cái đợt là Tết Nguyên Đán trước, trong và sau Tết Nguyên Đán.
Thì xác định Trần Đề là địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Ở đây chúng tôi sẽ chỉ đạo đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ về mọi mặt.
Để mà đảm bảo an ninh trật tự trong cái đợt Tết.
Và chỉ đạo các xã bám địa bàn, bám cơ sở.
Nhằm đảm bảo tình hình chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Để cho.
Đồng bào là vui xuân đón Tết.
Với quyết tâm đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện có hiệu quả kế hoạch tấn công, truy quét tội phạm.
Lực lượng công an huyện Trần Đề tiếp tục tăng cường lực lượng.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời giải quyết có hiệu quả các vụ việc ngay từ cơ sở.
Đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền để nhân dân nâng cao cảnh giác.
Tích cực tham gia cùng lực lượng công an tấn công, truy quét tội phạm.
Những tháng cuối năm, nhu cầu mua sắm hàng hóa của người dân tăng cao.
Cũng chính là thời điểm hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là khu vực biên giới.
Trước tình trạng trên, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp.
Đã chủ động tăng cường các biện pháp tấn công, trấn áp, ngăn chặn các đối tượng phạm pháp.
Đây là một trong số các vụ bắt giữ thuốc lá lậu do lực lượng chức năng.
Thuộc đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ.
Trước đó, tổ công tác bộ đội biên phòng khi đang tuần tra trên sông.
Dọc tuyến biên giới thuộc địa bàn xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Thì phát hiện một đối tượng có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Lợi dụng đêm tối, đối tượng đã tháo chạy, bỏ lại phương tiện cùng số hàng hóa nhập lậu. Khi mà đối tượng biết đã bị lực lượng chức năng phát hiện hành vi thì đối tượng đã nhanh chóng là bỏ lại tang vật, phương tiện để tìm cách bỏ chạy. Là tuy nhiên là đơn vị đã có xây dựng kế hoạch cụ thể là bố trí các lực lượng đầy đủ.
Cho nên là nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Đồn biên phòng Cầu Muốn cũng đã phối hợp với đội đặc nhiệm phòng phòng chống ma túy tội phạm.
Có bắt hai vụ điển hình.
Tang vật thu giữ là 11.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Các đối tượng vận chuyển thuốc lá là sử dụng chủ yếu hình thức.
Đó là lợi dụng tổ chức người, nhiều đối tượng là giám sát chặt chẽ các hoạt động của các lực lượng.
Như là bộ đội biên phòng, lượng công an, hải quan.
Khi mà có thời điểm thời cơ thích hợp.
Thì các đối tượng là sử dụng xuồng máy hay gọi là vỏ lãi.
Là nhanh chóng là đưa hàng qua biên giới.
Theo báo cáo từ đồn biên phòng Cầu Muốn.
Tính từ đầu năm đến nay, đơn vị đã phát hiện bắt giữ 90 vụ buôn lậu cùng với 25 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gần 66.500 bao thuốc lá ngoại các loại.
Tấn đường cát, tạm giữ 34 xe mô tô, 11 xuồng máy.
Để chủ động hơn trong đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp đã triển khai cao điểm phòng chống buôn lậu dịp cuối năm.
Hợp chặt chẽ cùng các ban ngành địa phương, quần chúng nhân dân để kiểm soát chặt và an ninh trật tự.
Cũng như hoạt động kinh doanh mua bán trong khu vực.
Xác định đây là cái thời gian cao điểm mà giáp Tết Nguyên Đán.
Các đối tượng lợi dụng để vận chuyển hàng hóa trái phép, buôn lậu qua biên giới.
Triển khai đồng bộ các biện pháp công tác biên phòng.
Để đấu tranh ngăn chặn mật phục đánh bắt có hiệu quả trong thời gian tới.
Trong đó chú trọng về công tác trinh sát nắm tình hình.
Và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm thì kết hợp với công tác vận động quần chúng để vận động bà con chấp hành đúng pháp luật. Về vấn đề mà cái.

các đối tượng lợi dụng để vận chuyển hàng quá cháy phép buôn lậu qua biên giới
Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên và Võ Tấn Thái phạm tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra.
Tại dự án Nha Trang Golden Gate có địa chỉ tại 28E Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Riêng hai bị cáo Lê Đức Vinh và Võ Tấn Thái có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Hội đồng xét xử xác định từ năm 2013 đến năm 2015.
Các bị cáo đã để cho công ty trách nhiệm hữu hạn Đỉnh Vàng Nha Trang.
Là chủ đầu tư dự án Nha Trang Golden Gate.
Được thực hiện dự án nhà ở không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất.
Hoặc đấu thầu dự án, dẫn đến thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 138 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Chiến Thắng 5 năm 6 tháng tù.
Lê Đức Vinh 3 năm 6 tháng tù, Đào Công Thiên 3 năm 6 tháng tù và Võ Tấn Thái 4 năm tù.
Riêng khu đất 28E Trần Phú sẽ được giao cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Thực hiện các trình tự thủ tục để thu hồi, quản lý và sử dụng theo quy định của pháp luật.
Sau nhiều ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Còn gọi là Mười Tường, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang 6 năm tù về tội trốn thuế.
Ba năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt hai tội là 19 năm tù.
Nguyễn Văn Võ chú tại tỉnh An Giang 11 năm tù và Nguyễn Văn Sang.
Chú tại tỉnh An Giang 10 năm tù cùng về tội rửa tiền.
Theo cáo trạng từ năm 2010 đến năm 2020.
Nguyễn Thị Kim Hạnh thông qua công ty trách nhiệm hiếu hạn một thành viên xuất nhập khẩu Hạnh Phát.
Và hộ kinh doanh Hạnh Phát do Hạnh thành lập, hoạt động kinh doanh mua bán đường.
Nhưng không lập sổ kế toán, không xuất hóa đơn khi bán hàng.
Kê khai thuế không đúng doanh thu bán ra để trốn thuế với tổng số tiền hơn 755 tỷ đồng.
Hạnh đã sử dụng nguồn tiền này để chuyển vào tài khoản của Võ hơn 3,5 tỷ đồng.
Chuyển vào tài khoản của Sang hơn 1,3 tỷ đồng để Sang làm từ thiện.
Nhằm che giấu nguồn tiền buôn lậu đường và trốn thuế.
Hội đồng xét xử còn tuyên hình phạt bổ sung đối với Hạnh, Võ và Sang mỗi bị cáo 100 triệu đồng.
Buộc Hạnh phải giao nộp lại số tiền trốn thuế cho ngân sách của nhà nước là hơn 755 tỷ đồng.
Các bị cáo Võ Sang giao nộp lại số tiền thu lợi bất chính hơn 4,8 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vừa phá thành công chuyên án.
Và bắt giữ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức vay mượn mua bán giao dịch bất động sản.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Trí Tâm trú tại thành phố Huế. Trước đó từ năm 2021 cho đến khi bị bắt giữ.
Lợi dụng sự tin tưởng của nhiều người, Tâm đã sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của các nạn nhân.
Lập các hợp đồng ủy quyền, chuyển nhượng quyền sử dụng đất để vay mượn tiền.
Sau đó đối tượng mượn lại các hồ sơ và nói đem đi chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tách thửa.
Nhưng thực tế là Tâm đem hồ sơ đi bán hoặc tiếp tục cầm cố tài sản để chiếm đoạt của bị hại.
Bằng hình thức này, Tâm đã chiếm đoạt của nhiều người với số tiền trên 15 tỷ đồng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Nhuần.
Trú tại xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 10 tháng 10, Nhuần cùng với 25 người mang theo băng rôn đến trước trụ sở tỉnh ủy Đồng Nai.
Và trước trụ sở đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai ở phường Quyết Thắng để khiếu kiện có liên quan đến dự án khu đô thị sinh thái.
Có liên quan đến dự án khu đô thị sinh thái kinh tế mở Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Và tại đây Nhuần đã kêu gọi những người đi cùng cầm băng rôn hô hào gây mất an ninh trật tự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của Nhuần để phục vụ công tác điều tra và mở rộng vụ án.
Một đối tượng vận chuyển pháo.
Với số lượng lớn lên tới gần 200 kg vừa bị công an huyện Quảng Bình, tỉnh Hà Giang phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Cam Đại Dương bị phát hiện khi đang điều khiển ô tô vận chuyển pháo trái phép.
Quá trình đấu tranh, Dương khai nhận số pháo trên do Dương cùng Hoàng Văn Hội mua của Ấu Vũ Lâm, chú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Dương, Hội và Lâm.
Cơ quan công an đã phát hiện thu giữ thêm 122 hộp hình chữ nhật, 10 hộp hình tròn và 33 quả dạng cù nối dây màu xanh.
Là pháo nổ và tất cả số tăng vật trên có tổng khối lượng là 187 kg.